Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc với Nghị viện châu Âu EP, sáng nay ngày 4 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tại trụ sở Nghị viện châu Âu, Chủ tịch Nghị viện châu Âu Antonio Tajani đã chủ trì lễ đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam. Sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Nghị viện châu Âu bày tỏ tự hào vì Liên minh châu Âu là đối tác lớn của Việt Nam.
Chủ tịch Nghị viện châu Âu hoan nghênh nỗ lực của Việt Nam nói riêng và ASEAN nói chung.
Trong việc giải quyết những khác biệt nội khối cũng như trong khu vực.
Chủ tịch Nghị viện châu Âu khẳng định, Liên minh châu Âu nhận thấy rằng Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA hết sức quan trọng với cả hai bên.
Tuy nhiên vì nhiều lý do, trong đó có việc EU phải giải quyết vấn đề Brexit, nên các hiệp định chậm được phê duyệt ký kết.
Ông nhấn mạnh, trên cương vị của mình, ông sẽ làm tất cả để hồ sơ của các hiệp định EVFTA và IPA được tiến hành theo trình tự ưu tiên nhất trong nhiệm kỳ mới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn những đóng góp tích cực của Chủ tịch Nghị viện châu Âu và tin tưởng.
Ông sẽ tiếp tục đóng vai trò chủ chốt, nỗ lực thúc đẩy quan hệ giữa EP và Việt Nam trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, với EVFTA, Việt Nam sẽ tiến hành các biện pháp mở cửa thị trường.
Đảm bảo quyền sở hữu trí tuệ, cam kết bảo vệ quyền của người lao động, đảm bảo các tiêu chuẩn về môi trường.
Ipa là hiệp định bảo hộ đầu tư hiện đại với cấp độ bảo vệ cao cho các nhà đầu tư châu Âu.
Đồng thời sẽ đóng góp vào việc hoàn thiện hành lang pháp lý về đầu tư nước ngoài tại Việt Nam theo các cam kết quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, cùng với các FTA của EU với Nhật Bản và Singapore.
EVFTA giúp nâng cao vị thế vai trò của EU tại Đông Nam Á và châu Á Thái Bình Dương.
Tạo sung lực mới.
Thúc đẩy liên kết kinh tế quốc tế.
Trong bối cảnh đó, EVFTA nếu sớm được triển khai có thể xem như một hình mẫu cho FTA EU ASEAN trong tương lai.
Trước đó, cũng trong sáng ngày 4 tháng 4, tại trụ sở Thượng viện Bỉ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Bỉ, ngài Jacques Rogge.
Chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Ngài Jacques Rogge đánh giá mối quan hệ.
Hai nước đang phát triển tốt đẹp, nhất là hợp tác trong lĩnh vực giảng dạy đại học, kinh tế.
Chủ tịch Thượng viện cho biết, Bỉ mong muốn tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Khẳng định Bỉ và Việt Nam có mối quan hệ gắn bó, dễ tìm được tiếng nói chung trong các vấn đề cùng quan tâm.
Đối với EVFTA, Chủ tịch Thượng viện khẳng định sự ủng hộ và cho biết sẽ góp phần thúc đẩy để có thể sớm ký và phê chuẩn hiệp định này.